Trước sự việc người dân ở xã Hưng Nhân, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng.
Lội dọc con mương đầy chất thải ven quốc lộ 10 để bắt cua đồng đã bị bỏng nặng ở hai chân.
Huyện Vĩnh Bảo đã chỉ đạo lực lượng chức năng nhanh chóng khắc phục hậu quả về môi trường.
Truy tìm thủ phạm đổ trộm chất thải độc hại.
Đây là những hình ảnh của bà Lê Thị Lan, 50 tuổi, ở thôn Canh Trạch, xã Hưng Nhân, huyện Vĩnh Bảo.
Bị bỏng nặng ở hai bắp chân khi lội dọc dòng mương ô nhiễm để bắt cua đồng.
Khi về nhà, bà Lan thấy hai bắp chân ngứa, bỏng rát, da phồng rộp, sưng tấy.
Bà Lan được gia đình đưa đi cấp cứu ở Bệnh viện Đa khoa huyện Vĩnh Bảo.
Do vết thương nặng, bà Lan được chuyển lên điều trị tại Viện Bỏng Quốc gia.
Các bác sĩ kết luận nguyên nhân bỏng là do hóa chất có chứa hoạt chất acid.
Kết quả kiểm tra cho thấy có 3 vị trí ô nhiễm.
Do các đối tượng đổ trộm chất thải nằm gần nhau là kênh thủy lợi bên phải quốc lộ 10.
Hướng đi cầu Nghìn, đoạn km 57 + 300.
Chất thải loang rộng gây ô nhiễm trên kênh chính dài 80 m, rộng 12 m.
Và kênh phụ dài 20 m, rộng 3 m.
Hai vị trí còn lại cách đó chừng 100 mét. Tuyên truyền vận động trên loa phát thanh để nhân dân cảnh báo là không đi vào khu vực nguy hiểm có nhiễm hóa chất. Và cái hai là chúng tôi tiến hành xử lý ngay và xử lý triệt để, thuê đơn vị chuyên ngành xử lý chất thải nguy hại để nạo vét rồi vận chuyển bằng xe chuyên dụng và ra xử lý đúng theo quy định pháp luật.
Để nhanh chóng khắc phục hậu quả, bảo đảm an toàn cho người dân.
Huyện Vĩnh Bảo chỉ đạo chính quyền địa phương, phòng ban, lực lượng chức năng.
Phối hợp với tổ chức căng dây, cắm biển cảnh báo khu vực ô nhiễm.
Đắp bờ đất, ngăn chặn chất thải tràn ra khu vực xung quanh.
Đồng thời chỉ đạo lực lượng công an khẩn trương vào cuộc truy tìm thủ phạm.